Tại Hà Nội sáng nay đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm quốc tế về kỹ thuật và phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, thiết bị an ninh an toàn, bảo vệ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự.
Triển lãm gồm các khu trưng bày chính về phòng cháy chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn, công nghiệp an ninh, an toàn.
Thiết bị giám sát, bảo vệ, điện, tự động hóa an toàn cho công trình, tòa nhà, giải pháp cho hệ thống tự động hóa.
Khu trưng bày tự hào truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy 55 năm trưởng thành và phát triển.
Khu trưng bày công nghệ, kỹ thuật, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ, khu tuyên truyền, hướng dẫn.
Trải nghiệm kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Triển lãm sẽ giới thiệu hàng ngàn sản phẩm, công nghệ tiên tiến nhất về phương tiện.
Giải pháp phòng cháy chữa cháy chủ động và bị động.
Triển lãm cũng là nền tảng quan trọng để các doanh nghiệp ở trong nước và ngoài nước nghiên cứu.
Đầu tư phát triển lĩnh vực công nghiệp an ninh, an toàn và phòng cháy chữa cháy tại Việt Nam.
Đây là yếu tố quan trọng để giúp lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các cơ quan, tổ chức.
Đặc biệt là nhân dân có các sản phẩm, phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy sản xuất trong nước.
Đáp ứng yêu cầu công tác phòng cháy chữa cháy ở Việt Nam, là cơ hội xây dựng thương hiệu Việt, mong muốn mang lại thương hiệu Việt Nam.